Theo báo cáo mới nhất của Công an thành phố Hà Nội, theo dự kiến đến hết quý 1 năm 2020, Hà Nội sẽ hoàn thành bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã trên địa bàn thành phố.
Báo cáo của Công an thành phố Hà Nội cho biết, ngày 3 tháng 1 năm 2020, Công an thành phố đã triển khai bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã giai đoạn 3 của đề án 3 tại 135 xã thuộc 18 huyện, thị xã với tổng số 816 cán bộ chiến sĩ.
Đến nay, Công an thành phố đã triển khai bố trí công an chính quy tại 281 trên 386 xã, đạt 73% với tổng số 1.773 cán bộ chiến sĩ.
Trong đó đã hoàn thành bố trí công an chính quy tại 100% xã thuộc 6 huyện thị xã Sơn Tây, Thanh Trì, Gia Lâm, Đông Anh, Hoài Đức, Phúc Thọ.
Hiện vẫn còn 105 xã trên địa bàn thành phố chưa triển khai bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu các huyện, thị xã khẩn trương hoàn thành trong quý 1 năm 2020 để bảo đảm lộ trình theo đúng quy định.